Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác của Quốc hội đã đến thăm và làm việc tại Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel về tình hình sản xuất kinh doanh cũng như chiến lược phát triển của tập đoàn. Cùng dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Sau hơn 30 năm hình thành và phát triển, Viettel đã trở thành tập đoàn kinh tế hàng đầu Việt Nam. Trong nhiệm kỳ 2015-2020, tập đoàn đóng góp 195.000 tỷ cho ngân sách nhà nước.
Viettel là thương hiệu giá trị nhất Việt Nam, đứng số 1 tại Đông Nam Á, thứ 9 tại châu Á và nằm trong top 30 nhà mạng có giá trị lớn nhất thế giới với giá trị thương hiệu đạt 5,8 tỷ đô la Mỹ.
Đánh giá cao những kết quả thành tích mà tập đoàn đã đạt được, Chủ tịch Quốc hội đề nghị tập đoàn luôn quán triệt trách nhiệm quan trọng của mình, nỗ lực nhiều hơn nữa để có thể tiếp tục hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng và mong muốn rằng tập đoàn Viettel với truyền thống quân đội và sự năng động của mình nhất định sẽ phát triển mạnh mẽ.
Và đạt được nhiều thành công hơn trong thời gian tới, hoàn thành mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.